Tảo hôn không còn là câu chuyện mới tại các thôn bản vùng cao của Lào Cai.
Thời gian gần đây, mặc dù nạn tảo hôn đã có xu hướng giảm nhờ có sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền.
Nhưng trên thực tế vẫn còn đó nhiều câu chuyện buồn về những cặp vợ chồng trẻ.
Để giải quyết rứt điểm vấn nạn này vẫn còn không ít khó khăn.
Phản ánh tại huyện vùng cao Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Chấu Xeo Biên lấy vợ khi chưa học xong lớp 7.
Và bước sang tuổi 16, em đã chuẩn bị đón đứa con đầu lòng.
Biên bỏ học, lấy vợ vì vui theo chúng bạn.
Nhưng cái háo hức ban đầu nhanh chóng qua đi.
Để lại những nỗi buồn cho cậu bé ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới. Bây giờ thì hơi lắm, muốn đi học nhìn bây giờ nhìn các em ấy đi học vui vui, còn mình thì ở nhà theo vợ, chả biết làm sao.
Và nỗi buồn của những cặp vợ chồng trẻ con còn kéo dài mãi đến khi những đứa trẻ ra đời.
Em bé này đã 5 tháng tuổi nhưng vẫn chưa được đặt tên và phải mất gần một năm nữa.
Bố em mới đủ tuổi để làm khai sinh cho con theo họ của mình.
Vài năm trở lại đây, tình trạng tảo hôn tuy có giảm nhưng vẫn khá phổ biến ở nhiều xã vùng cao của huyện Bắc Hà.
Nguyên nhân là do trình độ dân trí và nhận thức pháp luật của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Việc xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định cũng đang là khó khăn đối với chính quyền địa phương.
Tảo hôn, kết hôn cởi hết thống cái thứ thì chủ yếu là có 500 đến 1 triệu mà người ta sẵn sàng nộp. Người ta bảo là nếu mà như thế thì nộp. Đấy, nhận thức nó đơn giản mà người ta bảo là nộp, kể cả 3 triệu cũng nộp. Thỉnh thoảng là cứ nói là về tiền nong thì đương nhiên là tảo hôn thì cứ nói đơn giản là tảo hôn phạt xong là xong. Đấy, theo quy định là phạt xong phải tách ra, không cho ở sống với nhau.
Nhưng mà một số cặp vợ chồng phạt xong là vẫn ở với nhau.
Thì nếu mà muốn làm cam thì cũng chẳng có cơ chế nào làm cam.
Mục tiêu của tỉnh Lào Cai là phấn đấu đến năm 2020 sẽ giảm từ 70% đến 80% một năm số lượng người tảo hôn.
Đến năm 2025, căn bản chấm dứt tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Tuy nhiên, để làm được điều này thì các cấp chính quyền cần tăng cường công tác lãnh đạo.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của người dân, tập trung tuyên truyền.
Vận động nhân dân thực hiện nghiêm quy định pháp luật về hôn nhân và gia đình.